Dự án đưa dân ra khỏi di tích Kinh Thành Huế có thời gian khởi động khá dài.
Trong thời gian này đã có sự điều chỉnh về đối tượng được ghi nợ tiền sử dụng đất từ phía chính phủ.
Tuy nhiên chưa rõ vì lý do gì, đến nay nhiều người dân trong diện phải di rời vẫn chưa nắm được nội dung về điều chỉnh này.
Vì thế khi nhận thông báo nộp tiền sử dụng đất từ cơ quan chức năng, họ đã hốt hoảng, thậm chí là đã có những phản ứng tiêu cực.
Phóng viên của truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế sẽ thông tin rõ hơn về nội dung này.
Từ đầu năm 2019, các hộ dân trong diện phải di rời ra khỏi khu vực bề mặt Thượng Thành thuộc di tích Kinh Thành Huế.
Đã được chính quyền địa phương phổ biến chính sách đền bù thu hồi và cấp đất tái định cư.
Tuy nhiên đến đầu tháng 5 năm 2020, khi các hộ dân đang tập trung nguồn lực để xây dựng nhà cửa trên diện tích đất tái định cư vừa được cấp.
Thì lại nhận được thông báo của cơ quan chức năng yêu cầu nộp tiền sử dụng đất.
Đợt đầu là 50% và thời gian thanh toán toàn bộ là 2 năm.
Sau thời hạn trên thì hồ sơ được chuyển sang ngân hàng.
Theo Nghị định 79/2019 sửa đổi, điều 16 của Chính phủ về đối tượng được ghi nợ tiền sử dụng đất.
ngoài những đổi tường nêu trên những đổi tường khác phải nộp tiền sử dụng đất khi nhà nước cấp giải trình nhân quyền sử dụng đất
và thời gian nộp là kể từ ngày bên chỗ phía cơ quan thể bán ăn thông báo ba mươi ngày phải nộp năm mươi tiền sử dụng đất
Điều đáng nói, nhiều người dân thuộc diện di rời, đã di rời đến nay vẫn không nắm được sự điều chỉnh về đối tượng được ghi nợ của chính phủ.
Vì thế họ cho rằng địa phương đã bất nhất, thiếu trung thực.
Bởi khi vận động di rời thì nói các hộ dân được nợ tiền sử dụng đất.
Nhưng đến khi người dân giao đất làm nhà thì lại yêu cầu trả ngay trong thời hạn 2 năm, làm cho họ không kịp trở tay.
Nhất là khi số tiền tích cóp, đền bù, hỗ trợ di rời đã được họ dồn vào việc xây nhà mới.